Họa sĩ chuyên và không chuyên đến từ 20 quốc gia trên thế giới cùng tới Hà Nội tham dự sự kiện.
Mỹ thuật mang tên Hành trình ký họa châu Á Hà Nội năm 2019. Sự kiện này vừa được khai mạc tối.
Mùng 3 tháng 10 tại Hà Nội và kéo dài đến hết ngày mùng 6 tháng 10.
Với mục tiêu khắc họa một cách rõ nét chân dung phố cổ Hà Nội, tất cả các họa sĩ tham dự sẽ được.
Chia thành 10 nhóm, mỗi nhóm hơn 35 người, trong 4 ngày liên tục sẽ lần lượt ký họa toàn bộ khu phố.
Cổ như đền Ngọc Sơn, đền Bà Kiệu, tượng đài vua Lý Thái Tổ, chợ Đồng Xuân. Các tác phẩm trong.
Thời gian diễn ra sự kiện, sau đó sẽ được triển lãm. Ngoài hoạt động chính là vẽ ký họa, người tham.
Dự còn được giới thiệu các đặc trưng văn hóa của Hà Nội như được mặc trang phục áo dài, vẽ nón lá.
Vẽ quạt, thưởng thức các món ăn đặc sản của Hà Nội. Chương trình kỳ vọng sẽ mang đến những cảm xúc.
Trọn vẹn và sâu đậm về một Hà Nội bình dị, thân thiện, mến khách và vui sống.